Kính chào quý vị và các bạn.
Đã bước sang những ngày đầu của tháng 12, đây là thời kỳ chính đông.
Vì vậy, áp cao lạnh phía Bắc hoạt động với cường độ mạnh và liên tục được bổ sung xuống nước ta.
Đây là nguyên nhân chính duy trì nhiệt độ thấp ở các tỉnh Bắc Bộ.
Dự báo trong thời đoạn 3 ngày tới, khu vực Đông Bắc Bộ tiếp tục chịu ảnh hưởng của khối khí lạnh khô.
Kết hợp với trường gió Tây Bắc ở trên mực 5.000 m.
Vì vậy, về đêm và sáng trời rét buốt, sương mù sẽ xuất hiện nhiều nơi.
Ban ngày, nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là 21 hai mươi bốn độ, độ ẩm trưa chiều giảm thấp chỉ từ 35.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ cũng duy trì kiểu thời tiết quang mây, đêm và sáng trời rét, có sương mù nhiều nơi.
Ban ngày trời lạnh và có nắng, nhiệt độ cao nhất ổn định ở mức là 21 hai mươi bốn độ, trời khô hanh với độ ẩm thấp chỉ từ 35.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong đêm qua và sáng sớm nay, mưa đã giảm hẳn.
Cả về diện và về lượng, chỉ còn tập trung ở Thừa Thiên Huế với lượng không nhiều.
Dự báo trong thời gian tới, các tỉnh ở khu vực này sẽ bước vào giai đoạn giảm mưa, ngày có nắng trở lại.
Đêm và sáng trời rét ở phía bắc của khu vực và lạnh ở phía nam.
Ban ngày, nhiệt độ cao nhất ổn định ở mức là 22 hai mươi năm độ.
Khu vực ven biển, các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, mưa sẽ dứt trong ngày mai.
Sau đó khả năng là ngày mùng 5 và ngày mùng 6 tháng mười hai.
Các tỉnh Đà Nẵng, Quảng Nam.
Quảng Ngãi sẽ có mưa trở lại, tuy nhiên lượng mưa không nhiều.
Nguyên nhân là do có sự tăng cường của gió đông bắc tầng thấp kết hợp với địa hình đón gió sẽ gây mưa trở lại cho khu vực này.
Dự báo nhiệt độ cao nhất ở mức là 28 ba mươi độ, phía bắc của khu vực thấp hơn.
Với sự hoạt động mạnh và dồn sâu xuống của gió đông bắc tầng thấp.
Nên khu vực Tây Nguyên trong thời đoạn 3 ngày tới sẽ tiếp tục duy trì nhiệt độ thấp vào đêm và sáng.
Đồng thời cũng sẽ là giai đoạn giảm mưa.
Ban ngày có nắng, nhiệt độ cao nhất ngày vào khoảng từ 23 đến 26 độ trong ngày mai và tăng nhẹ trong 2 ngày sau đó.
Nam Bộ sẽ giảm mưa trong những ngày tới.
Thời tiết phổ biến là nhiều mây, có nắng với nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ, có nơi cao hơn trong ngày mai.
Và tăng khoảng từ 1 đến 2 độ trong ngày mùng 5 và ngày mùng 6.